Theo ngành y tế Hải Phòng, ngày 9 tháng 1, toàn thành phố đã ghi nhận thêm 842 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc lên gần 15.500 ca.
Trước diễn biến số ca f tiếp tục tăng và thành phố lên cấp độ dịch 4.
Thành phố Hải Phòng đã cho dừng hoạt động nhiều tuyến vận tải khách nội tỉnh, liên tỉnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Lê Khắc Nam cho biết.
Những ngày qua, thành phố ghi nhận dao động số ca mắc COVID-19 trung bình mỗi ngày từ 500 đến dưới.
1.000, trong khi thành phố có hơn 2 triệu dân.
Tỷ lệ phủ vaccine mũi 1 đạt hơn 100%, bao gồm người ngoại tỉnh.
Mũi 2 gần 100% trẻ em 12 đến 17 tuổi cũng đạt tỷ lệ như vậy.
Đến nay, thành phố có 19 ca tử vong.
Những trường hợp này chưa tiêm vaccine, có bệnh nan y, bệnh nền và cao tuổi.
So với quy chuẩn chung, Hải Phòng chưa đến mức phải áp dụng vùng đỏ an toàn thành phố.
Chính quyền địa phương đã quyết định nâng lên một cấp để phòng chống dịch.
Ông Nam lý giải, Hải Phòng là địa phương có 5 hệ thống giao thông gồm.
Cảng biển, cảng, tuyến đường sông, đường sắt, hàng không và đường bộ.
Thứ hai, thủy thủ nước ngoài đến Hải Phòng nhiều.
Khi biến chủng Omicron đang diễn biến khó lường.
Bên cạnh đó, người tỉnh thành khác về Hải Phòng lao động cũng rất nhiều.
Hơn nữa, từ khi thực hiện nghị quyết của Chính phủ.
Có dấu hiệu một số người dân lơ là, chủ quan.
Vì thế, khả năng lây, bùng phát dịch trên địa bàn thành phố cảng biển lớn nhất cả nước là rất lớn.
Chúng tôi có chỉ đạo nâng lên một cấp để hạn chế mức lây lan dịch bệnh, ông Nam nói.
Về việc nâng thành vùng đỏ sẽ ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh buôn bán của người dân lúc Tết cận kề.
Lãnh đạo thành phố mong muốn người dân chấp hành và tuyệt đối không chủ quan, thực hiện tốt 5K.
Với những biện pháp mạnh như vậy, chính quyền Hải Phòng kỳ vọng số ca mắc sẽ thuyên giảm những ngày tới đây.
Từ đó, chúng tôi sẽ điều chỉnh biện pháp để bà con kinh doanh, buôn bán nhưng lưu ý.
Người dân thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch, không vì điều đó mà để dịch bùng phát, ông Nam nhấn mạnh.
Về việc di chuyển của người dân về Hải Phòng ăn Tết khi thành phố siết chặt hoạt động, ông Nam xác nhận sẽ ảnh hưởng.
Song thành phố đã có giải pháp như những nơi còn vùng xanh cấp độ 1 thì vẫn cho phép các bến xe hoạt động.
Tuy nhiên, điều này sẽ dẫn đến việc người dân di chuyển từ vùng đỏ sang vùng xanh.
Theo ông Nam, thực hiện nghị quyết.
128, thành phố không cấm người dân và chỉ tuyên truyền là chính.
Khi số ca mắc giảm, chuyển biến tích cực, thành phố sẽ có những điều chỉnh nhằm thích ứng an toàn.
Linh hoạt để người dân vui Tết đón xuân, ông Nam cho biết.
Trước đó, sau khi CDC Hải Phòng công bố thành phố trở thành vùng đỏ.
Sở Giao thông Vận tải có văn bản chỉ đạo tạm dừng nhiều hoạt động vận tải.
Trong đó, Hải Phòng tiếp tục tạm dừng hoạt động đối với vận tải khách tuyến cố định liên tỉnh.
Tại bến xe khách Thượng Lý và bến xe khách Bắc Hải Phòng cho đến khi có thông báo mới.
Địa phương này cũng tạm dừng hoạt động vận tải khách tại bến xe khách Vĩnh Niệm và bến xe khách Đồ Sơn.
Như vậy, hoạt động vận tải khách liên tỉnh tại những bến xe chính của Hải Phòng đều tạm dừng.
Theo công bố mới nhất của CDC Hải Phòng, địa phương này có thêm 4 quận, huyện gồm Ngô Quyền.
Hải An, Kiến An, Kiến Thụy thành vùng đỏ, nâng tổng số nhóm nguy cơ lên rất cao trên 10 địa bàn.
Huyện Tiên Lãng, Vĩnh Bảo, An Lão và Cát Hải thuộc vùng cam, cấp độ dịch 3.
Hải Phòng chỉ còn huyện đảo Bạch Long Vĩ, nơi cách đất liền khoảng 110 km vẫn duy trì được vùng xanh tuyệt đối, không có ca mắc COVID-19.
Nhằm nâng cao năng lực vận chuyển cấp cứu người bệnh covid mười chín theo từng cấp độ.
Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng cũng gửi văn bản đến cơ quan, đơn vị liên quan đề nghị đáp ứng phương tiện.
Lái xe thực hiện phương án nâng cao năng lực vận chuyển cấp cứu người bệnh COVID-19 theo từng cấp độ trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, đối với mức độ 500 F trên 100.000 dân sẽ huy động và sử dụng là 16 xe khách từ 4 đến 7 chỗ.
Dự phòng một xe 27 chỗ dùng cho những ổ dịch lớn, mỗi xe cần tối thiểu 2 đến 3 lái xe.
Mức độ 100.000 F trên 100.000 dân sẽ huy động và sử dụng 25 xe khách trên 4 đến 7 chỗ.
Xe dự phòng một xe 27 chỗ dùng cho những ổ dịch lớn.
Mỗi xe cần tối thiểu 2 đến 3 lái xe.
Đối với mức độ 3.000 ca F0 trên 100.000 dân, huy động và sử dụng 60 xe khách từ 4 đến 7 chỗ.
Chỗ dự phòng một xe 27 chỗ dùng cho những ổ dịch lớn, mỗi xe cần tối thiểu 2 đến 3 lái xe.
Các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách trên địa bàn nếu đáp ứng được các tiêu chí.
Thì xây dựng tính toán kinh phí thuê phương tiện và các chi phí phát sinh khác để gửi về sở trước ngày 12 tháng 1.
Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước về số ca mắc COVID-19 trong ngày 9 tháng 1.
Ngày 9 tháng 1, thành phố Hà Nội ghi nhận 2.811 ca mắc COVID-19 mới.
Phân bố tại 405 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đống Đa 136 ca, Hai Bà Trưng 123 ca.
Bắc Tử Liêm 112 ca, Ba Đình 105 ca, Hà Đông 102 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2011 là 70.958 ca.
Hà Nam nâng cấp độ dịch tại nhiều khu vực.
Ngày 9 tháng 1, tỉnh Hà Nam có 98 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, được Bộ Y tế gắn mã ca bệnh.
Sau một tuần đánh giá cấp độ dịch, tỉnh có hai đơn vị cấp xã phường thị trấn.
Nguyễn Úy huyện Kim Bảng, Kiện Khê huyện Thanh Liêm từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng vẫn giữ nguyên ở cấp độ 2 và phường Bạch Thượng, thị xã Duy Tiên.
Từ cấp độ 3 xuống cấp độ 2, có hai cấp xã phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên.
Và xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng từ cấp độ 1 lên cấp độ 3.
Xã Đại Cương, huyện Kim Bảng vẫn giữ nguyên ở cấp độ 3, màu cam, nguy cơ cao.
Bắc Ninh có 525 F là trẻ em. Ngày 9 tháng 1, toàn tỉnh Bắc Ninh ghi nhận 359 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó, 229 ca mắc có nguy cơ cộng đồng, 130 ca mới trong khu cách ly y tế vùng cách ly tập trung.
Cách ly tại nhà xâm nhập nhập cảnh.
Toàn tỉnh hiện đang điều trị quản lý 5.065 ca f.
Trong đó có 525 F là trẻ em, 1.264 F quản lý tại nhà, 355 ổ dịch đang hoạt động trên 8 huyện thành phố.
Xã phường thị trấn ở cấp độ 1, 50 xã phường thị trấn ở cấp độ 2, 17 xã phường ở cấp độ 3 và không có xã phường thị trấn ở cấp độ 4.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.899.575 ca mắc COVID-19, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người là có 19.253 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.893.570.
Trong đó có 1.497.431 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là năm.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.257 ca, thở oxy dòng cao 861 ca, thở máy không xâm lấn 136 ca, thở máy xâm lấn 696 ca, thở ECMO 20 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 213 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 34.319 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng.
Lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ, xếp thứ 5 ASEAN.
Tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện được 31.001.

Mẫu tương đương với 75.685.967 lượt người, tăng 81.829 mẫu so với ngày trước đó.
Tình hình tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 160 033 187 liều.
trong đó mũi một là bảy mươi tám hai trăm bốn mươi bảy bảy trăm năm mươi một liều mũi hai bảy mươi chín trăm linh bảy trăm bảy mươi năm liều mũi ba mười tám trăm tám mươi bốn sáu trăm sáu mươi một liều
tình hình xét nghiệm số lượng xét nghiệm từ hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay đã thực hiện được ba mươi một một hai trăm năm mươi mẫu tương đương